Biện pháp phòng ngừa, ứng phó, xử lý trước mắt và lâu dài để bảo đảm an ninh lương thực, an ninh nguồn nước và an ninh năng lượng quốc gia. Thời gian tới, Hội đồng đề nghị các lực lượng tiếp tục phát huy những kết quả đạt được.
Nghiên cứu tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách.
Cũng như triển khai đồng bộ, quyết liệt, có hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp.
Bảo đảm an ninh tài chính, tiền tệ, góp phần phục hồi và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đoàn công tác Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng vào ngày hôm qua.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những thành tựu.
Thành phố Hải Phòng đạt được giữa bối cảnh tác động của dịch bệnh.
Cũng như diễn biến phức tạp của tình hình thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân, các ban ngành.
Đoàn thể địa phương, các lực lượng vũ trang và cơ quan đơn vị.
Trong khối nội chính của thành phố Hải Phòng đã phối hợp chặt chẽ.
Hiệu quả với Bộ Công an trong việc triển khai thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Cũng như công tác xây dựng lực lượng công an trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Thành ủy Hải Phòng.
Và các cấp ủy Đảng tiếp tục đổi mới mạnh mẽ phương thức lãnh đạo.
Chỉ đạo điều hành, bảo đảm tính thiết thực, hiệu quả gắn với công tác bảo đảm an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội với phương châm dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Bên cạnh đó, tiếp tục đổi mới nâng cao chất lượng công tác cán bộ, bảo đảm tổng thể.
Liên thông theo đúng quy định, hướng dẫn mới của Trung ương, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hiệu lực, hiệu quả, tập trung cao công tác lãnh đạo, chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm hoàn thành các chỉ tiêu mục tiêu đã đề ra năm 2022 và thời gian tiếp theo.
Trên cơ sở thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Đồng thời cần đẩy mạnh cải cách công vụ, tăng cường kỷ luật kỷ cương, phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chú trọng công tác quốc phòng an ninh, tiếp tục tạo môi trường ổn định để phát triển.
Tại Hà Nội sáng ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học, học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh về ý chí tự lực tự cường và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh.
Hạnh phúc trong Công an Nhân dân dưới sự chủ trì của Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh về ý chí tự lực tự cường.
Và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc sẽ tạo chuyển biến rõ rệt về nhận thức.
Thống nhất ý chí và hành động, góp phần tăng cường xây dựng Đảng về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Uốn nắn những nhận thức lệch lạc, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Thù địch, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
45 báo cáo khoa học gửi về hội thảo có giá trị lý luận và thực tiễn cao.
Làm sâu sắc hơn những nội dung và giá trị của tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Về ý chí tự lực tự cường trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng như việc vận dụng phát triển tư tưởng của người trong giai đoạn cách mạng hiện nay.
Xác định việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Về ý chí tự lực, tự cường và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng, có ý nghĩa sâu sắc.
Nhằm khơi dậy niềm tự hào, truyền thống anh hùng vẻ vang.
Phát huy những phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Giá trị cao hơn của tính tự lực tự cường noi theo Bác.
Càng có giá trị trong các cái lĩnh vực đặc thù, đặc biệt.
Riêng có của lực lượng công an nhân dân.
Học tập Bác về tính tự lực, tự cường, tự chủ, tự động.
Chủ động trong công tác sẽ giúp các lực lượng công an nhân dân đứng vững.
Trên các cái lĩnh vực, trên các cái trận địa, đối mặt và vượt qua được các cái khó khăn thử thách hiểm nguy.
Khơi dậy và phát huy ý chí tự lực tự cường, coi đây là phương châm hành động.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ được phát huy khả năng, cống hiến, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải thường xuyên rèn luyện tu dưỡng đạo đức cách mạng.
Suy nghĩ, hành động theo lời Bác dạy, khắc phục khó khăn gian khổ.
Đề cao tinh thần trách nhiệm, say mê, năng động, sáng tạo, mưu trí, dũng cảm.
Đồng thời gắn bó mật thiết giữa lực lượng công an nhân dân với nhân dân.
Gần dân, trọng dân, có trách nhiệm với nhân dân.
Cùng với đó, nâng cao chất lượng công tác đào tạo.
Chú trọng chuyển từ học tập sang làm theo Bác từ những việc nhỏ thiết thực hàng ngày.
Để tư tưởng, đạo đức, phong cách của Bác thấm sâu, lan tỏa trong nhận thức.
Tư tưởng hành động của từng cán bộ đảng viên.
Nhằm đẩy mạnh triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Còn gọi là đề án 06 tại công an các địa phương.
Vào sáng ngày hôm nay, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc trao đổi kinh nghiệm với công an 10 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tham dự buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Lãnh đạo các quận huyện và trưởng công an cấp xã phường thị trấn của 11 tỉnh.
Đã trao đổi tình hình triển khai đề án 06 tại cơ sở.
Những khó khăn vướng mắc và từ đó đề xuất các giải pháp tháo gỡ trong quá trình triển khai.
Hiện hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất.
Cấp và quản lý căn cước công dân đã chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Thông tin trong hai hệ thống này được bổ sung, cập nhật thường xuyên.
Theo phương châm đúng, đủ, sạch sống.
Vì vậy, nhiệm vụ yêu cầu đặt ra đối với lực lượng tại cơ sở là rất quan trọng.
Đảm bảo tiến độ và chỉ tiêu được xác định đối với lực lượng công an nhân dân trong triển khai đề án 06.
Cũng nhân dịp này, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Công an 10 tỉnh.
Thành phố đã tham dự buổi nói chuyện chuyên đề về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Những câu chuyện thực tiễn đã góp phần truyền lửa cho cán bộ chiến sĩ.
Hệ lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội trên cả nước.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ với phương châm xây dựng lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội, chuyên nghiệp, nhân văn, tính chiến đấu cao.
Thưa quý vị và các bạn, thông qua mạng xã hội, đối tượng dụ dỗ, lừa gạt, tuyển lao động Việt Nam sang Campuchia làm việc.
Với hứa hẹn là mức lương cao, sau đó tổ chức cho nạn nhân vượt biên trái phép và bán vào các cơ sở đánh bạc.
Đây là diễn biến nổi lên trong 6 tháng đầu năm 2022 của tội phạm mua bán người.
Vâng, có thể thấy rằng 6 tháng đầu năm thì tình hình tội phạm mua bán người tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, đa dạng hơn.
Bởi mua bán người là tội phạm có.
Nguồn thu lợi bất chính cao chỉ sau ma túy và mua bán vũ khí.
Mua bán người được Liên Hợp Quốc xác định là một trong bốn loại tội phạm nguy hiểm nhất.
Được đưa vào chương trình phòng chống tội phạm toàn cầu.
Do tin vào những lời mời chào về việc làm và thu nhập hấp dẫn.
Đã có hàng trăm nạn nhân sập bẫy của các đối tượng mua bán người.
Khi đã đặt chân sang bên kia biên giới, việc nhẹ, lương cao không thấy đâu.
Mà là sự cưỡng bức lao động, ép nạn nhân làm việc trong các cơ sở đánh bạc, lừa đảo qua điện thoại.
Và khi không đáp ứng được yêu cầu sẽ bị các chủ cơ sở hành hung, đánh đập.
Trong trường hợp nạn nhân muốn quay về Việt Nam sẽ phải bỏ ra số tiền lớn để chuộc.
Có những gia đình đã phải trả cho các đối tượng hàng trăm triệu đồng để cứu người thân về nước.
Qua bên đó thì mình sẽ làm những công việc trên mạng, làm công việc công nghệ cao đấy.
Tham gia để kéo mọi người vào để chơi những trò cờ bạc trên mạng, lừa đảo trên mạng, chứng khoán.
Những cái app cho vay tiền, nói chung là toàn những trò lừa đảo thôi.
Không cứu con thì không đành, mà cứu con thì mình lại phải bỏ một số tiền ra như thế.
Mà bỏ tiền thì trong gia đình làm gì có tiền.
Thì hôm đầu tiên, hôm 24 thì chuyển là 150 triệu.
Đến hôm 27 ấy, thì là chuyển tiếp 120 triệu nữa.
Thời gian qua cũng nổi lên thủ đoạn các đối tượng.
Tìm kiếm, tiếp cận, làm quen với những bệnh nhân mắc bệnh thận, suy thận, có nhu cầu ghép thận.
Tiến hành môi giới thỏa thuận giá cả mua bán.
Tổ chức đưa người bán, người mua thận đi xét nghiệm, làm các thủ tục liên quan, đợi ngày ghép thận và hưởng lợi bất chính.

Trong cái môi trường khép kín.
Nên là lực lượng chức năng cũng rất là khó phát hiện.
Hai là trước khi thực hiện thì bọn chúng đều là.
Làm giả những giấy tờ tài liệu theo quy định của pháp luật, kể cả mang thai hộ cũng như là mua bán.
Nội tạng đều được các đối tượng làm giả những giấy tờ, đưa những cái phụ nữ này vào những cơ sở y tế để thực hiện cái hành vi cấy ghép.
Ngoài ra, các đối tượng lợi dụng mạng xã hội để làm quen, tán tỉnh yêu đương với các em nữ sinh.
Hứa hẹn tìm việc làm để sau đó lừa bán nạn nhân ra nước ngoài hoặc ép làm nhân viên tại quán karaoke, massage.
Các đối tượng lập hội nhóm kín cho và nhận con nuôi trên mạng xã hội.
Tìm kiếm những phụ nữ có thai nhưng không có nhu cầu nuôi con hoặc có hoàn cảnh kinh tế khó khăn để sinh con nuôi.
Sau đó đem bán lấy tiền hưởng lợi.
Vâng, trước những diễn biến phức tạp của tội phạm mua bán người, Ban chỉ đạo 138 Chính phủ, Bộ Công an và các bộ ngành địa phương.
Đã có sự quan tâm chỉ đạo triển khai quyết liệt các mặt công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Trong đó thì lực lượng công an đã phát huy vai trò chủ công nòng cốt, đi đầu trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thực hiện hiệu quả đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, trong đó thì có tội phạm mua bán người.
Cụ thể, những kết quả đạt được là như thế nào và thời gian tới Bộ Công an sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này ra sao?
Đó sẽ là nội dung của cuộc trao đổi của phóng viên ANTV với Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo 138 Chính phủ.
Vâng, trước hết xin cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa đồng chí, đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về diễn biến tình hình tội phạm mua bán người diễn ra trong thời gian vừa qua?
Thời gian vừa qua, tình hình tội phạm mua bán người trên thế giới nói chung và tại Việt Nam nói riêng diễn biến khá phức tạp.
Nạn nhân hiện nay không chỉ là phụ nữ, trẻ em mà đã xuất hiện tình trạng mua bán nam giới, mua bán trẻ sơ sinh, bào thai, mua bán nội tạng đẻ thuê.
Đáng chú ý, trong 6 tháng đầu năm 2022 xảy ra một số vụ mua bán người sang Campuchia.
Các đối tượng thường thông qua mạng xã hội để dụ dỗ, lừa gạt, tuyển mộ lao động Việt Nam sang Campuchia làm việc với hứa hẹn mức lương cao, công việc thì nhàn hạ.
Sau đó tổ chức cho nạn nhân vượt biên và bán vào các cơ sở đánh bạc trực tuyến, cơ sở kinh doanh dịch vụ massage.
Nhiều nạn nhân bị cưỡng bức lao động, muốn về nước phải trả một khoản tiền chuộc.
Vâng, từ tình hình tội phạm mua bán người như vậy.